Ngày 16 tháng 12, Đại tướng Đỗ Bá Tỵ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội và đoàn công tác đã tới thăm, kiểm tra Sư đoàn 36 Quân khu 2 tại tỉnh Phú Thọ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ ghi nhận những kết quả trong công tác huấn luyện, sẵn sàng chiến đấu của Sư đoàn 36.
Phó Chủ tịch Quốc hội lưu ý tình hình thế giới và khu vực tiếp tục diễn biến phức tạp.
Các thế lực thù địch chưa bao giờ từ bỏ âm mưu diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ trên tất cả các lĩnh vực chính trị, kinh tế, an ninh quốc phòng.
Nên sư đoàn nói riêng và lực lượng quân đội nói chung luôn phải nêu cao tinh thần cảnh giác, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Trước đó, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ và đoàn công tác đã đến thăm động viên cán bộ chiến sĩ Bộ binh 7 và Trung đoàn 98 thuộc Sư đoàn 36.